Tiếp tục với một số tin an ninh trật tự nổi bật.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã biểu dương và trao thưởng cho lực lượng truy bắt nhanh nghi phạm.
Trong vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại huyện Hóc Môn vào hôm 6 tháng 1.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của đồng chí Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Mai Hoàng, Phó Giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã trao thư khen kèm tiền thưởng 135 triệu đồng cho 5 tập thể.
Phòng Cảnh sát hình sự, Phòng Kỹ thuật hình sự, Trung đoàn Cảnh sát cơ động, Công an huyện Hóc Môn và Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Cùng với 5 cá nhân có thành tích xuất sắc thuộc các đơn vị trên.
Đồng chí Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá rất cao tinh thần trách nhiệm của các lực lượng căng mình trong 72 giờ.
Để điều tra truy bắt được đối tượng gây án và thu giữ toàn bộ vật chứng liên quan.
Điều này thể hiện tinh thần quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm cũng như sự phối hợp nhịp nhàng hiệu quả giữa các đơn vị trong công an thành phố.
Cùng sự chỉ đạo nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, sự phối hợp, hỗ trợ giúp đỡ của Công an tỉnh Long An và cấp ủy chính quyền nhân dân xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.